Ngày 22 tháng 6, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Kon Tum đã tổ chức.
Chương trình phát động hành trình đỏ và tôn vinh người hiến máu tiêu biểu năm 2019.
Tại lễ phát động đã có gần 400 cán bộ công chức và các đoàn viên thanh niên trên địa bàn.
Đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện, ước tính thu từ 300 đến 350 đơn vị máu.
Toàn bộ số máu trên được chuyển về Ngân hàng Máu Sống tỉnh Con Tum để phục vụ cho việc cấp cứu.
Và các bệnh nhân thiếu máu.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Kon Tum đã tổ chức.
Gần 20 đợt hiến máu tình nguyện. Số lượng máu hiến là 2.489 đơn vị máu, đạt 56,6% so với kế hoạch năm 2019.